Thưa quý vị và các bạn, từ mùng 1 tháng 10, giá bán lẻ ga sẽ được điều chỉnh tăng.
Đây là lần điều chỉnh tăng mạnh nhất từ đầu năm đến nay.
Từ mùng 1 tháng 10, các ngân hàng cũng đã dừng cho vay ngoại tệ.
Trừ 4 trường hợp được xem xét theo quy định.
Lo lắng chất lượng không khí gây nguy hại cho sức khỏe.
Người dân Hà Nội đổ xô đi mua máy lọc không khí.
Cùng nhiều thông tin kinh tế thị trường khác sẽ được chuyển tới quý vị trong chương trình hôm nay.
Mở đầu chương trình sẽ là những thông tin giá cả thị trường.
Từ ngày 1 tháng 10, giá bán ga sẽ tăng 24.000 đồng một bình 12 kg.
Đây là lần giá ga tăng mạnh nhất từ đầu năm.
Như vậy, sau 6 tháng tăng giá, giá ga tăng tổng cộng 66.000 đồng một bình 12 kg.
Cụ thể, giá bán lẻ ga Sài Gòn Petro tối đa đến người tiêu dùng là
Đồng một bình một kg.
Ga Pacific Petro, Cityga, EFF Ga không vượt quá 324.000 đồng một bình 12 kg.
Petrolimex ga Sài Gòn là 327.500 đồng một bình 12 kg.
Các công ty cho biết giá ga trong nước được điều chỉnh tăng tương ứng.
Với mức tăng 72,5 đô la Mỹ một tấn so với tháng 9 của giá ga thế giới.
Theo Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam.
Thị trường hàng hóa đầu tuần có biến động trái chiều so với tuần trước.
Trong khi nhóm nông sản công nghiệp nhẹ.

Loại công nghiệp tăng giá thì nhóm công nghiệp nặng kim loại quý lại ghi nhận các mức giảm.
Nhóm công nghiệp nhẹ cũng đồng loạt tăng điểm.
Dẫn đầu là trường hợp đồng kỳ hạn tháng 3 năm 2020 tăng tới 4,3.
lên mức hơn 5 triệu đồng một tấn.
Giá cà phê Arabica và Robusta đều hồi phục với mức tăng 2,18% và 1,3.
Kể từ mùng 1 tháng 10 năm 2019.
Các tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài sẽ dừng cho vay ngoại tệ chung và dài hạn.
Và chỉ được xem xét quyết định cho vay bằng ngoại tệ đối với bốn nhu cầu vốn.
Các ngân hàng tổ chức tín dụng chỉ được xem xét quyết định cho vay ngoại tệ ngắn hạn.
Đối với doanh nghiệp đầu mối nhập khẩu xăng dầu để thanh toán ra nước ngoài.
Vay ngoại tệ ngắn hạn còn được dành cho việc thực hiện phương án sản xuất kinh doanh hàng hóa.
để xuất khẩu qua cửa khẩu biên giới Việt Nam.
Vay để đầu tư ra nước ngoài đối với các dự án được Quốc hội hoặc Thủ tướng Chính phủ quyết định.
Chủ trương đầu tư và đã được Bộ Kế hoạch và Đầu tư cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư ra nước ngoài.
Lo sợ không khí ô nhiễm, người dân Hà Nội đua nhau đi mua máy lọc không khí để bảo vệ sức khỏe gia đình.
Theo các siêu thị điện máy, khoảng một tháng qua, lượng người mua máy lọc không khí tăng mạnh.
Có siêu thị điện máy tăng lên đến 200% so với đầu năm.
Các dòng máy lọc không khí chủ yếu đến từ các hãng Sharp, Electrolux, Panasonic.
Coway, Daikin hay Tyros có giá giao động từ 1 triệu đồng đến 10 triệu đồng.
Tùy kích cỡ công suất và hãng đều bán rất chạy.
Tại các sàn giao dịch thương mại điện tử, mặt hàng này tăng đến 400% so với cùng kỳ năm ngoái do đi kèm nhiều chương trình khuyến mãi.
Tổng cục Hải quan cho biết, nửa đầu tháng 9, hơn 6.000 ô tô được nhập khẩu về Việt Nam, tương đương bình quân hơn 400 xe mỗi ngày.
Trong số này, dòng dưới 9 chỗ chiếm trên 80% với giá khai báo hải quan bình quân khoảng 400 triệu đồng.
Tính chung từ đầu năm, lượng xe nhập đạt hơn 102.000 chiếc, đạt giá trị gần 2,3 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó dòng xe 9 chỗ trở xuống vẫn chiếm ưu thế với hơn 75.848 chiếc, trị giá gần 1,5 tỷ đô la Mỹ.
Những tháng cuối năm, xu hướng nhập khẩu xe sẽ tăng mạnh, gây áp lực lớn cho xe lắp ráp trong nước.
Theo đánh giá của Bộ Xây dựng, thị trường bất động sản quý 3 năm 2019 được ghi nhận mặt bằng giá cả tương đối ổn định, không có biến động lớn.
Tại Hà Nội, giá căn hộ trung cư tăng khoảng 0,21% so với quý 2 năm.
Trong đó căn hộ cao cấp giảm khoảng một.
Căn hộ trung cấp giá tăng khoảng ba.
Căn hộ bình dân giá tăng khoảng bảy.
Đối với nhà ở riêng lẻ, giá tăng khoảng 1,2.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, việc tăng giá căn hộ chung cư được ghi nhận ở cả ba phân khúc với mức tăng bình quân khoảng.
0,77%, trong đó tăng cao nhất là phân khúc trung cấp, giá tăng khoảng.
0,99%. Đối với nhà ở riêng lẻ giá tăng khoảng 2.
Vận hành trung cư còn nhiều bất cập.
Đây là nội dung được quan tâm trao đổi tại buổi họp báo thường kỳ của Bộ Xây dựng.
Việc tổ chức thực hiện công tác vận hành nhà trung cư còn nhiều bất cập.
Đơn cử như rất ít địa phương thực hiện việc cưỡng chế xử lý hành vi lạm dụng chiếm dụng quỹ bảo trì.
Về tranh chấp chung cư như xây dựng vượt tầng, không cấp sổ đỏ đúng thời hạn, vi phạm quy hoạch, bàn giao không đúng tiến độ, không bàn giao kinh phí bảo trì.
Ông Nguyễn Trọng Ninh, Cục trưởng Cục Quản lý Nhà và Thị trường Bất động sản Bộ Xây dựng khẳng định, hành vi vi phạm nào thì đối chiếu với pháp luật đó.
Với trách nhiệm của mình, đang tiến hành rà soát lại toàn bộ các văn bản quy phạm pháp luật để sửa đổi thông tư 02 về nhà chung cư. Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế gửi đến quý vị những thông tin cập nhật vào lúc 20 giờ thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần.
Hoặc trên trang web nhândântv.vn và qua YouTube Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.